Đã trở thành truyền thống cứ sau vụ thu hoạch vào ngày đầu tiên của năm mới.
Cộng đồng người Xê Đăng ở buôn Con Hờ Đinh, xã Ea Hờ Đinh, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Lại tổ chức lễ mừng lúa mới, cầu cho một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt.
Đây còn là hoạt động nghi lễ quan trọng trong đời sống tâm linh của người Xê Đăng.
Là thời điểm toàn bộ người Xê Đăng từ già đến trẻ được cùng nhau tụ tập bên nhà truyền thống.
Tham gia nghi lễ, thưởng thức cồng chiêng, uống rượu cần, ăn cơm mới, cùng nhau ca hát.
Nó như một sợi dây gắn kết mọi người trong cộng đồng người Xê Đăng bao đời nay.
Lễ hội truyền thống mừng lúa mới của bà con Buôn Con Hơ Rinh được tổ chức vào đầu mỗi năm mới.
Và đã duy trì đều đặn từ năm 1994 đến nay.
Lễ hội ngày càng thu hút đông đảo bà con, các dân tộc buôn làng gần xa và du khách đến chung vui.
Bởi ý nghĩa tốt đẹp, gắn kết cộng đồng, cầu cho năm mới sức khỏe, mùa màng bội thu, buôn làng no.